Việt Nam ghi nhận trên 220.000 người sử dụng ma túy có hồ sơ quản lý.
Trong đó 96% là nam và 4% là nữ. Con số này vẫn đang có chiều hướng tăng.
Tình hình người sử dụng các chất kích thích dạng amphetamine hay còn được gọi là ma túy tổng hợp.
Cũng đang tiếp tục gia tăng ở các địa phương về số lượng cũng như là gánh nặng bệnh tật.
Ước tính chiếm khoảng 70% số người nghiện.
Gần như tất cả người sử dụng ma túy tổng hợp đều có nguy cơ nhiễm HIV do có quan hệ tình dục không an toàn hoặc tiêm chích chung.
Chính vì thế, các can thiệp giảm tác hại ở người nghiện ma túy đóng vai trò quan trọng nhằm hạn chế lây nhiễm HIV/AIDS.
Đây cũng chính là nội dung chính trong chương trình Sức khỏe và Cuộc sống tuần này.
Tại Việt Nam, số người nghiện ma túy chủ yếu đang sinh sống tại cộng đồng.
Với tỷ lệ 67,5%, ở các trại cai nghiện là 13,5% và 19% còn lại là ở trong các nhà tù và trại tạm giam.
Cho đến nay, heroin vẫn là chất mà người nghiện ở nước ta sử dụng nhiều nhất, tiếp đến là ma túy tổng hợp và những loại khác.
Trong đó tình trạng sử dụng chất dạng amphetamines ATS, một dạng ma túy tổng hợp.
Chiếm tỷ lệ tương đối cao tại Việt Nam, đang có xu hướng gia tăng mạnh cả về số lượng lẫn gánh nặng bệnh tật.
mặc dù chỉ có một số người nghiện ma túy tổng hợp
Một tỷ lệ nhỏ người sử dụng ATS bị lệ thuộc, rối loạn tâm thần cần điều trị y khoa.
Nhưng tất cả trong số họ đều có nguy cơ bị nhiễm HIV và các bệnh máu.
Cai nghiện bắt buộc và các hình thức điều trị có giam giữ tỏ ra không hiệu quả trong đáp ứng với ATS.
Bởi người sử dụng ATS thường không nhận thức được nguy cơ và vấn đề sức khỏe của chính mình.
Từ đó ảnh hưởng đáng kể đến hiệu quả của các dịch vụ chăm sóc hỗ trợ.
Can thiệp giảm tác hại là các biện pháp.
Khuyến khích sử dụng bao cao su, bơm kim tiêm sạch, điều trị cai nghiện ma túy bằng thuốc thay thế.
Và các biện pháp can thiệp khác nhằm tạo điều kiện cho việc thực hiện các hành vi an toàn để phòng ngừa lây nhiễm HIV.
Hoạt động giảm tác hại của ma túy, mại dâm bằng thúc đẩy người sử dụng ma túy và gái mại dâm.
Thực hiện một số thay đổi tích cực về kiến thức, thái độ, hành vi để dự phòng lây nhiễm HIV cho mình và không lây nhiễm sang người khác.
Nước Úc đã phản ứng.
Rất nhanh chóng và nghiêm túc trong việc can thiệp cho những người tiêm chích ma túy để dự phòng lây nhiễm HIV.
Chính phủ Úc đã coi chính sách can thiệp giảm hại là một trong những chính sách rất quan trọng.
Chính vì thế, ở Úc chưa bao giờ có dịch HIV ở người tiêm trích ma túy.
Vì chúng tôi đã có các biện pháp can thiệp từ rất sớm.
Chương trình can thiệp giảm tác hại được triển khai trong bối cảnh số lượng người sử dụng ma túy và gái mại dâm có xu hướng gia tăng.
Trong khi đó là những đối tượng có tỷ lệ nhiễm HIV cao.
Can thiệp giảm tác hại còn giúp bảo vệ quyền lợi của người nhiễm HIV.
Bao gồm tư vấn và xét nghiệm HIV để biết tình trạng bệnh tật.
Tư vấn về sức khỏe, tình dục an toàn, tiêm trích an toàn nhằm khống chế sự lây lan của HIV.
Viêm gan B, viêm gan C.
Việc can thiệp giảm tác hại có lợi cho cả những khu vực có tình trạng nhiễm HIV cao.
lẫn ít nhằm dự phòng lây nhiễm HIV.
Theo Cục Phòng chống HIV AIDS, trong năm 2000.
Có 28 triệu bơm kim tiêm và 21 triệu bao cao su đã được phát miễn phí cho người nghiện chích ma túy.
Cũng như phụ nữ bán dâm, nhóm người đồng tính, vợ hoặc bạn tình của người nhiễm HIV.
Theo nghiên cứu của Bộ Y tế thì hiện nay cái tỷ lệ nhiễm HIV trong nhóm tiêm chích ma túy của chúng ta là 13,9%.
Như vậy là năm 2017 thì kết quả giám sát trọng điểm cho thấy là cái tỷ lệ này cũng còn rất cao.
Và là một trong những.
Gánh nặng bệnh tật rất lớn cho những người sử dụng ma túy.
Tỷ lệ nhiễm HIV ở trong nhóm sử dụng ma túy và đặc biệt là nhóm tiêm chích ma túy.
Thì do hai cái đường chính.
Thứ nhất là do cái lây truyền qua tiêm chích chung, sử dụng chung dụng cụ tiêm chích khi tiêm ma túy.
Cái thứ hai đó là quan hệ tình dục không an toàn.
Chương trình điều trị cai nghiện bằng thuốc thay thế thường gọi tắt là chương trình methadone.
Đến nay đã được triển khai cho trên 53 bệnh nhân tại 310 cơ sở điều trị trên cả nước.
Trong suốt 10 năm triển khai, hiệu quả của chương trình methadone đã được thể hiện rõ rệt.
Khi tỷ lệ sử dụng heroin giảm đáng kể trong nhóm bệnh nhân tham gia điều trị.
Cải thiện về sức khỏe thể chất và tâm thần cũng như chất lượng cuộc sống của bệnh nhân.
Giảm nguy cơ lây nhiễm HIV và giảm tội phạm liên quan đến ma túy.
Đem lại lợi ích về kinh tế, trật tự và an toàn xã hội.
Tuy nhiên, sau 10 năm, chương trình methadone ở nhiều địa phương.
Đang phải đối mặt với tỷ lệ bỏ điều trị ngày càng tăng. Gánh nặng đối với những cái bệnh nhân, những cái người bệnh điều trị methadone là hàng ngày họ phải đi uống thuốc và trong một cái thời gian rất dài, cũng là dẫn đến là cái tỷ lệ bỏ trị khá cao. Và để giải quyết cái vấn đề này thì trước hết là chúng ta phải đã và đang làm đấy là mở rộng các cái điểm cung cấp dịch vụ. Và ngành y tế đã có hướng dẫn để.
Methadone đến tại trạm y tế, tức là gần nhất nơi người dân sinh sống để họ đến đó uống thuốc.
Cái thứ hai là chúng ta phải nâng cao chất lượng dịch vụ và làm đẩy mạnh cái việc kết nối.
Giữa cơ sở y tế với gia đình và với bệnh nhân.
Một cái nữa là chúng ta vẫn phải làm, đó là hỗ trợ bệnh nhân trong và sau điều trị.
Dưới các cái hình thức là tư vấn, hình thức hoạt động của câu lạc bộ.
Cũng như là hỗ trợ giải quyết việc làm, vân vân.
Thì chúng tôi cho rằng đây là những cái vấn đề đòi hỏi các cái giải pháp tổng thể.
Dài hơi và có sự tham gia của rất nhiều cấp nhiều ngành và chính quyền địa phương để cùng phối hợp xử lý.
Một cái biện pháp can thiệp về y tế nữa cũng rất là quan trọng.
Đấy là điều trị về mặt sức khỏe tâm thần cho những cái người mà nghiện ma túy.
Bởi vì chúng ta biết là những người nghiện ma túy, kể cả là nghiện ma túy chất dạng thuốc phiện.
Hay là các cái loại ma túy khác.
Thì đều có một cái tỷ lệ mà có các cái vấn đề về sức khỏe tâm thần.
Như là trầm cảm, như là rối loạn lo âu, mất ngủ, vân vân, rất là cao.
Và đặc biệt là với những cái người mà sử dụng chất ma túy dạng amphetamin.
Như là methamphetamine hay là ở ta còn gọi là hàng đá.
Thì có cái tỷ lệ mà có các cái dấu hiệu về rối loạn về tâm thần là rất là cao.
Theo số liệu nghiên cứu tại Hà Nội, Hải Phòng và thành phố Hồ Chí Minh.
Có đến 40%.
Số người nghiện heroin sử dụng cả ma túy tổng hợp.
Và tỷ lệ loạn thần ở những người này cao gấp 10 lần.
So với những người không sử dụng ma túy tổng hợp.
Biểu hiện thường gặp ở những người sử dụng ma túy tổng hợp.
Đa phần là hoang tưởng, ảo giác, trầm cảm dẫn tới hành vi tự tử.
Những cái can thiệp mà có thể triển khai ở trong các cơ sở y tế.
Mà cũng rất là quan trọng, đấy là các cái trị liệu về tâm lý và hành vi.
Thì các trị liệu về tâm lý và hành vi thì đặc biệt là có hiệu quả.
Cho các cái điều trị các cái trường hợp mà nghiện ma túy tổng hợp.
Nhưng mà các cái trị liệu về tâm lý hành vi này.
Thì đáng tiếc là hiện nay chưa được triển khai một cách rộng rãi.
Ở trong các cơ sở y tế.
Nhưng mà chúng tôi cũng biết là các trường đại học y.
Thì hiện nay là đang có cái kế hoạch để mà xây dựng các cái chương trình này.
Và tới đây thì hy vọng là sẽ được triển khai rộng rãi hơn.
Ở các cơ sở điều trị methadone thì chúng ta thấy là hiện nay.
Vẫn còn rất nhiều cái hạn chế để cái tư vấn.
Để điều trị về những cái rối loạn thần.
Thì chúng tôi cũng bắt đầu cùng với một số các dự án khác.
Để can thiệp, ví dụ như là cung cấp rồi đào tạo cho bác sĩ.
Để họ hiểu và họ có thể sàng lọc có tâm thần.
Và chuyển gửi điều trị tâm thần tốt.
Nhưng mà rào cản ở đây lại chính người tiêm chích ma túy.
Bởi vì họ không bao giờ công nhận là họ có những rối loạn tâm thần này.
Nên là chúng ta phải có hỗ trợ cả cơ quan y tế, cả gia đình.
Để hỗ trợ họ vào cái điều trị.
Với chủ trương cai nghiện bắt buộc tại trung tâm.
Và đa dạng hóa các loại hình dịch vụ cai nghiện tại cộng đồng.
Từ năm 2014 đến hai nghìn.
Cả nước đã sắp xếp, quy hoạch và giảm 145 xuống 120 cơ sở cai nghiện ma túy.
Tuy nhiên đến nay mới chỉ có 28 tỉnh thành phố xây dựng kế hoạch cai nghiện.
Tại gia đình, cộng đồng chưa đáp ứng được yêu cầu thực tế.
Và cai thì tôi nghĩ là không khó.
Nó chỉ khó khăn những ngày đầu, sau đấy thì cơ thể nó sẽ trở lại bình thường.
Thì cái đấy nó không khó, nhưng cái khó nhất đấy là giữ.
Và giữ thì người nghiện thì không thể giữ được.
Nếu mà giữ được thì họ không tái nghiện, nhưng mà cần những người xung quanh giữ cho họ.
Theo thống kê, có tới trên 90% đối tượng cai nghiện tại gia đình và cộng đồng tái nghiện.
Trong khi đó, cai nghiện ma túy tự nguyện là một trong hai biện pháp cai nghiện.
Được quy định trong luật phòng chống ma túy.
Nhà nước khuyến khích việc người nghiện tự nguyện cai nghiện.
Bởi điều này sẽ mang lại những hiệu quả thiết thực về nhiều mặt.
Tuy nhiên, sau một thời gian triển khai, biện pháp này chưa thể mang lại hiệu quả như mong đợi.
Vào điều trị theo diện tự nguyện, nhưng hình thức áp dụng với các học viên này vẫn dưới dạng bắt buộc.
Họ được xếp chung phòng với các học viên cai nghiện bắt buộc.
Và sống trong điều kiện chật hẹp, cơ sở vật chất thiếu thốn.
Mặc dù chính phủ đã có nhiều giải pháp nhằm tháo gỡ khó khăn và khuyến khích cai nghiện tự nguyện.
Phát triển bằng việc ban hành Nghị định 80 sửa đổi.
Bổ sung một số điều của Nghị định 147 với các quy định mở như giảm thủ tục, hỗ trợ 70% kinh phí.
Tuy nhiên, hình thức này vẫn chưa thật sự hấp dẫn, khiến nhiều trung tâm vắng học viên điều trị tự nguyện. Nhìn chung là cái cai nghiện tự nguyện là chưa được hấp dẫn lắm. Nhưng mà tôi cho cái lý do quan trọng số 1 là cái về cái.
Điều kiện cơ sở vật chất để đảm bảo cho người ta yên tâm, người ta vào đấy thực hiện cái công tác chữa trị bản thân. Và ngoài ra nữa thì cũng phải nâng cao cái trình độ năng lực của cán bộ làm công tác này. Đề án đổi mới công tác cai nghiện ma túy ở Việt Nam đến năm 2020 của Chính phủ xác định.
Nghiện ma túy là bệnh mãn tính do rối loạn của não bộ, người nghiện ma túy là người bệnh.
Quan điểm đổi mới này đã thúc đẩy sự chủ động, tự nguyện của người nghiện.
Nhưng nếu chỉ có người nghiện quyết tâm mà thiếu các điều kiện hỗ trợ thì khó có thể thành công.
Có nghĩa bản thân người nghiện người ta phải thực sự là muốn cai.
Thì lúc đấy mới có sự hỗ trợ từ phía gia đình, từ phía bạn bè rồi.
Trung tâm hay là bác sĩ hay y tế thì nó mới tạo nên cái thành công được.
Chứ bản thân người ta không muốn cai thì có bắt người ta đi 5, 10 năm hay như nào.
Nên khi người ta về người ta vẫn sử dụng lại.
Dù đã có nhiều giải pháp được đưa ra, nhưng việc thiếu mạng lưới điều trị cai nghiện.
Tại cộng đồng và đội ngũ bác sĩ chuyên nghiệp làm trong công tác này.
Khiến tình hình sử dụng.
Túy vẫn có chiều hướng phức tạp, thậm chí vẫn đang gia tăng về số lượng, tính chất và mức độ.
Nếu công tác cai nghiện không được đổi mới toàn diện theo hướng thân thiện, tích cực.
Đáp ứng nhu cầu của người nghiện thì mục tiêu đến năm hai nghìn.
Có 94% tổng số người nghiện được cai nghiện, điều trị tự nguyện sẽ rất khó có thể đạt được.
Trong hoàn cảnh đó, hoạt động của các nhóm tự lực hay còn gọi là CBO.
Với sự tham gia của chính những người trong cuộc.
Đã đóng một vai trò rất quan trọng và tích cực trong việc phát hiện và tiếp cận người nghiện ma túy.
Tuyên truyền vận động người nghiện ma túy cai nghiện và sử dụng các biện pháp giảm hại.
Nhằm dự phòng lây nhiễm HIV, đồng thời là nơi để những người nghiện ma túy được sẻ chia và thấu hiểu.
Sống tích cực và đóng góp vào công tác phòng chống HIV AIDS.
Nhóm ở đây thì tất cả những anh em hầu như là những người đã có trải nghiệm về sử dụng ma túy.
Nên là cũng rất là hiểu và rất là.
Những người từng trải như mình là người sử dụng ma túy thì mình rất là hiểu.
Nếu như mà không có một cái nhóm cộng đồng mà hỗ trợ mà tác động đến các bạn.
Thì các bạn rất nhiều những cái nguy cơ, những lây nhiễm.
Rồi là rất là nhiều cái mà gặp khó khăn trong cái vấn đề cuộc sống của các bạn đó.
Thế này là do giới thiệu trong nhóm này nhờ trong nhóm tư vấn để xem.
Đang chán chường.
Là nhóm có cho mình những chương trình tư vấn cho mình là viết.
Cái tinh thần những cái nó chán lắm.
Được nhóm giúp đỡ cho vào được hội Hải Đăng này mình sinh hoạt.
Ngoài ra này rút ra được nhiều cái bỏ nó ma túy.
Việc nhân rộng hoạt động của các CBO đã góp phần giảm bớt tâm lý lo sợ.
Bị kỳ thị và phân biệt đối xử của người nghiện ma túy.
Giúp cho họ cởi mở hơn, hiểu rằng mình là người bệnh và cần phải chữa bệnh.
Tuy nhiên, để những hoạt động này thật sự có hiệu quả sâu rộng.
Rất cần sự chung tay của cả cộng đồng.
Hầu như sẽ thay đổi hoàn toàn khi bước vào giai đoạn nghiện ma túy.
Điều trị nghiện ma túy là quá trình phục hồi toàn diện.
Cần nhiều thời gian và sự kiên nhẫn của người bệnh cũng như là sự quan tâm.
Thông cảm của những người chung quanh để biến khó khăn trở thành động lực cho người bệnh.
Trong quá trình điều trị, sớm trở lại cuộc sống khỏe mạnh và có ích cho xã hội.
Thời lượng của chương trình Sức khỏe và Cuộc sống tuần này đến đây là kết thúc.